Các chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo, lồng vào đó là những thông tin một chiều để người đọc dễ bề tin theo.
Chúng theo sát các sự kiện, cung cấp thông tin sự kiện đến người đọc, nhưng lại sử dụng nhiều chiêu bài khác nhau để lèo lái sự việc theo ý đồ của chúng.
Xen kẽ, lồng ghép giữa những thông tin đúng là thông tin sai lệch.
Cũng có khi chúng cung cấp thông tin không đầy đủ, một chiều, lập lờ, đánh tráo khái niệm để dư luận tự phán xét, bày tỏ thái độ, quan điểm.
Khoác áo những tấm vỏ nhưng thân thiện chúng ta và để chấm phá ra, đây là một thủ đoạn hết sức tinh vi, tinh vi.
Nó sẽ tạo một cái vỏ bọc là cái sự lừa dối giữa người mà chúng ta có thể là mới nghe qua lần đầu, mới nghe thoáng qua và chưa có kinh nghiệm hoặc là chưa hiểu rõ được cái âm mưu phản động của chúng và bản chất của chúng.
Thứ hai là trong những nội dung của chúng thì bao giờ chúng cài cắm những một số thông tin là một phần là một số thông tin có thật và một số thông tin là xuyên tạc, thậm chí không đúng sự thật để xuyên tạc chúng ta.
Với thủ đoạn nửa thật nửa giả, mưa dầm thấm lâu, một thông tin sai lặp lại nhiều lần lại thành đúng, được chúng triệt để sử dụng.
Nếu người đọc không có cái nhìn tinh tường, sẽ dễ bị những thông tin sai sự thật đó làm cho suy diễn lệch lạc, từ đó sinh ra cái nhìn tiêu cực.
Tích tụ lâu dần dẫn đến hành động sai trái, gây nguy hại đến sự bình yên quý giá của đất nước chúng ta.
Vâng, thưa Nguyễn Tuấn Anh, việc lập các cái hội nhóm giả danh để chống phá thì không phải là thủ đoạn mới.
Nhưng mà nội dung đăng tải thì lại ngày càng tinh vi hơn. Vậy thì ông có thể chỉ rõ là những âm mưu đằng sau những cái tên mượt mà đó được không ạ?
Như chúng ta đã biết là trước đây các cái luận điệu xuyên tạc, tuyên truyền bịa đặt của các thế lực thù địch vào Việt Nam thường khá thô thiển.
Và bộc lộ rất rõ, cho nên là không được quần chúng chấp nhận.
Và khó đi vào quần chúng.
Thì theo thời gian thì cái phương thức tuyên truyền của chúng ngày càng tinh vi hơn và khó phát hiện hơn.
Khoảng 5 năm trở lại đây thì chúng thường tổ chức các cuộc bàn tròn, đối luận, bình luận theo chuyên đề, kể chuyện lịch sử mà các diễn giả sử dụng.
Các thông tin là sự kiện có thật nhưng được biên tập lại, sửa chữa lại và thêm thắt các tình tiết ngụy tạo.
Không chỉ những cái người mà thanh niên trẻ, những người lao động kiến thức ít.
không chỉ những người mà thanh niên trẻ những người lao động kiến thức ít
Vị có học hàm học vị, một số các cựu chiến binh, cán bộ quân nhân nghỉ hưu cũng khó phát hiện.
Vâng, vậy thì chúng ta cần phải làm những gì hay là có những cái biện pháp nào để có thể tăng sức đề kháng trước cái sự lôi kéo của những thông tin xấu độc đó?
Các cái luận điệu phản động này thì đã được một số các thế lực trong nước, những thế lực thoái hóa, biến chất.
Tư tưởng của Đảng. Vâng, thưa ông Nguyễn Tuấn Anh, thưa quý vị khán giả.
Lòng yêu nước chân chính thì luôn quang minh chính đại, không bị vẩn đục bởi những mưu đồ đen tối.
Không dễ bị lợi dụng để gây nguy hại cho đất nước.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Lòng yêu nước có sức mạnh to lớn, là yếu tố tiên quyết giúp cho dân tộc ta phát triển trường tồn qua bao thăng trầm của lịch sử. Giá trị tinh thần cao đẹp đó đã được hun đúc qua hàng nghìn năm, trở thành sức mạnh to lớn để chúng ta chiến thắng mọi kẻ thù, xây dựng nên đất nước giàu mạnh như ngày nay. Trách nhiệm của mỗi người dân Việt Nam là gìn giữ và phát huy những thành quả đó bằng những hành động cụ thể trong học tập và lao động, chứ không phải nghe theo những thông tin giả mạo trên mạng xã hội để rồi té nước theo mưa. Trong cái mạng xã hội đó nó có một đa diện rất nhiều những chiều thông tin ở đó. Vậy thì chúng ta cần phải trang bị cho mình cái sự miễn
lòng yêu nước có sức mạnh to lớn là yếu tố tiên quyết giúp cho dân tộc ta phát triển trường tồn qua bao thăng trầm của lịch sử
giá trị tinh thần cao đẹp đó đã được phun thúc qua hàng nghìn năm

chứ không phải nghe theo những thông tin giả bạo trên mạng xã hội để rồi té nước theo mưa

Việt thì cái thông tin truyền tải đó đã cùng một lúc có thể đến được hàng triệu người Việt ở khắp nơi trên thế giới. Bên cạnh cái việc mà các cái kênh thông tin chính thống của Đảng, Nhà nước phản bác lại các luận điệu.

và phải bình tĩnh sáng suốt khi chọn lọc thông tin
Việt kiều ở nước ngoài trao đổi về qua cái mạng xã hội thì.

xây dựng nhà nước phát quyền xã hội chủ nghĩa của dân do dân và vì dân

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại